Tháng 2 năm 2007, Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 10 đã thông qua nghị quyết số 9.
Về chiến lược biển Việt Nam đến năm 2020, với quan điểm phải đưa Việt Nam trở thành quốc gia mạnh về biển.
Làm giàu từ biển, bảo đảm vững chắc chủ quyền, quyền chủ quyền quốc gia trên biển đảo.
Góp phần quan trọng trong sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa, làm cho đất nước giàu mạnh.
Từ đó đến nay, nước ta đã có nhiều nỗ lực trong phát triển kinh tế biển trên rất nhiều ngành nghề.
Đặc biệt là du lịch hay vận tải biển.
Tuy nhiên, có thể thấy song song với đó, áp lực lên môi trường từ hoạt động kinh tế là không hề nhỏ.
Và trên thực tế, môi trường biển của chúng ta đã có sự ô nhiễm tại một số vùng.
Đòi hỏi chúng ta phải có sự chú trọng hơn đến chất lượng môi trường biển khi thực hiện chiến lược biển Việt Nam.
Để triển khai thực hiện chiến lược biển Việt Nam đến năm hai nghìn ba mươi.
Các tỉnh, thành phố ven biển, các bộ, ngành, nhất là các ngành liên quan đến biển đảo như tài nguyên và môi trường.
Giao thông vận tải, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã cụ thể hóa chiến lược vào cuộc sống.
Đạt những thành tiệu quan trọng về khai thác tài nguyên và môi trường biển đảo của Việt Nam.
Là lợi thế giúp nước ta phát triển du lịch biển một cách mạnh mẽ.
Theo thống kê của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Số lượng khách quốc tế đến Việt Nam đã tăng từ 2,14 triệu lượt người vào năm 2000.
Lên 12,9 triệu lượt vào năm 2017, tăng 6 lần trong vòng 17 năm.
Trong đó, khách du lịch đến 28 tỉnh thành phố ven biển trong năm 2015.
Ước đạt khoảng 60 triệu lượt, bao gồm cả khách du lịch trong nước và quốc tế.
Bên cạnh đó, lĩnh vực kinh tế hàng hải cũng có bước phát triển đáng kể.
Giá trị sản lượng của ngành vận tài biển, dịch vụ cảng biển và đóng tàu đã liên tục gia tăng.
Với tốc độ tăng trong giai đoạn từ 2007 đến 2010 là 22% một năm.
Giai đoạn từ 2011 đến 2015 là 13% một năm.
Đội tàu biển trong nước tính đến hết tháng 11 năm 2017 có tổng trọng tải khoảng 7,8 triệu tấn.
Đứng thứ tư trong ASEAN và thứ 30 trên thế giới.
Sau 10 năm thực hiện chiến lược biển, toàn ngành đã có những nỗ lực rất lớn.
Trong công tác đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng và dịch vụ vận tải.
Bảo đảm nhu cầu lưu thông hàng hóa bằng đường biển với mức tăng trưởng hàng hóa hàng năm từ 10 đến 20.
Tính đến hết năm 2017, cả nước cũng đã có 17 khu kinh tế ven biển được thành lập.
Với tổng diện tích gần 845 ha.
Thu hút khoảng 78,6 tỷ USD vốn đầu tư.
Bên cạnh đó, cả nước có 58 khu công nghiệp tập trung ven biển.
Năm 2016, các khu kinh tế ven biển đạt tổng doanh thu khoảng 8 tỷ USD.
Xuất khẩu đạt hơn 5 tỷ USD, đóng góp vào ngân sách nhà nước khoảng 30.000 tỷ đồng.
Những kết quả trên đã phần nào thể hiện được sự thành công của các ngành và địa phương.
Khi thực hiện chiến lược biển.
Thế nhưng song song với những con số.
Ngày càng tăng lên, thể hiện sự phát triển về kinh tế.
Thì áp lực lên môi trường biển cũng không hề nhỏ.
Để thống nhất hoạt động của các đơn vị liên quan trong chiến lược biển Việt Nam.
Tổng cục Biển và Hải đảo Việt Nam trực thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Được thành lập năm 2000.
Tại 28 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương ven biển.
Thì đến nay đã có 26 địa phương thành lập tri cục biển và hải đảo.
Trực thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Hệ thống các cơ quan quản lý về biển từ trung ương đến địa phương.
Cũng đã được thành lập và đi vào hoạt động suốt 10 năm qua.
Bước đầu đã phát huy phần nào vai trò quản lý tổng hợp.
Về tài nguyên và môi trường biển.
Tuy nhiên thực tế vẫn cho thấy những bất cập lớn.
Trong việc giữ gìn môi trường biển.
Trước sự phát triển kinh tế của nhiều ngành nghề.
Du lịch biển phát triển hơn.
Đòi hỏi địa phương phải siết chặt quản lý.
Nâng cao ý thức của chính cư dân tại khu vực đó.
Sau đó mới có thể nâng cao nhận thức của du khách.
Những thùng rác đặt dọc bờ biển.
Hay công nhân vệ sinh phải liên tục đi thu dọn rác trên bãi biển.
Là những giải pháp thức thời nhằm duy trì bờ biển được sạch đẹp.
Thế nhưng rác thu gom xong.
Xử lý như thế nào để không gây ảnh hưởng đến biển?
Thì lại cần có một chiến lược bền vững và lâu dài.
Những cửa biển biến thành bãi đổ rác.
Người dân vô tư đổ thẳng rác xuống biển.
Là hình ảnh mà từ đầu năm đến giờ.
Chúng ta bắt gặp tại rất nhiều địa phương.
Hay núi rác trên một hòn đảo du lịch nổi tiếng hiện đang quá tải.
Khiến nước rác cứ dần thấm vào đất và trôi ra biển.
Ô nhiễm biển từ rác thải hiện không phải là nguy cơ nữa.
Mà là thực trạng đang hiện hữu.
Đòi hỏi chúng ta phải có hành động quyết liệt để xử lý vấn đề này.
Cá chết hàng loạt tại một dọc các tỉnh thuộc Trung Trung Bộ.
Đã từng khiến bao ngư dân phải gác thuyền vì không còn gì để khai thác.
Và nghiêm trọng hơn là bởi một diện tích lớn của biển đã bị ô nhiễm.
Do nguồn thải của một khu công nghiệp.
Khu công nghiệp ven biển có thể đã và đang mang đến.
Sự tăng trưởng kinh tế nhanh chóng của nhiều địa phương.
Nhưng lại cũng là mối đe dọa đến chất lượng môi trường biển.
Hệ sinh thái dưới biển và ảnh hưởng trực tiếp đến.
Ngành nghề đánh bắt thủy hải sản của bà con ngư dân.
Câu chuyện đó cho thấy thực tế của việc phát triển không đồng đều.
Chưa có sự cân bằng giữa các ngành kinh tế có liên quan đến biển.
Và quan trọng hơn cả là chưa có sự chú trọng đến chất lượng môi trường biển. Cái quá trình phát triển kinh tế như thế là anh vẫn chạy theo, và chính ở Việt Nam là một trong những cái dấu ấn rất rõ về cái hoạt động phát triển kinh tế tác động rất mạnh đến môi trường. Đấy. Và có thể nói rằng đến 2010 là chúng ta khẳng định là từ 40 đến 70% các cái lượng thải ra biển và ô nhiễm biển là nguồn gốc từ đất liền.
Những cái phát triển các cái khu kinh tế, khu công nghiệp.
Các khu dân cư đô thị hóa ven biển và tất cả xả thải ra biển.
Trong đó thì đặc biệt là những cái chất thải nhựa.
Và các cái chất thải mà có độc của nhà máy.
Chúng ta đứng thứ tư trên thế giới về cái rác thải biển.
Trong đó thì đứng thứ 20 trong số 20 nước.
Là cái rác thải nhựa đứng đầu thế giới, một cái nước bé như thế.
Và các cái quá trình hoạt động trên biển thì nó gây ra.
Nhiều cái sự cố tràn dầu, cái sự cố va đâm của các tàu.
Thế rồi cái nhận chìm các chất thải ra biển.
Nếu bây giờ mà cấp phép thì vô cùng nhiều.
Và như vậy là tôi có thể dùng một cái từ tức là.
Biển tiếp tục bị đầu độc.
Và các cái chất thải mà chưa xử lý ngày càng nhiều.
Vẫn tiếp tục đổ vào biển.
Hạn chế nêu trên đặt ra yêu cầu phải đổi.
từ nhận thức về biển
Nhận thức đến hành động của các cấp.
Các ngành và toàn xã hội theo hướng phát triển.
Kinh tế biển xanh tiếp cận quản lý tổng hợp, kết nối đồng bộ.
Ngày 22 tháng 10, nghị quyết hội nghị lần thứ 8.
Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 về chiến lược phát triển.
Bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2045.
Nghị quyết số 36 nqtw đã được ban hành.
nghị quyết số ba mươi sáu nqtw đã được ban hành
nghị quyết số ba mươi sáu nqtw về chiến lược phát triển bền vững
Kinh tế biển Việt Nam đến năm hai nghìn.
Tầm nhìn đến năm 2045 đã đưa ra tầm nhìn.
Xa nhất so với tất cả các chiến lược hiện có.
Kể cả so với báo cáo Việt Nam hai nghìn mười.
Do Ngân hàng Thế giới và Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Công bố vào năm hai nghìn.
Tầm nhìn xa là bằng chứng cho thấy mức độ ưu tiên cao.
Và tầm quan trọng tăng lên của vị trí, vai trò.
Cũng như tính chất dài hạn của chiến lược biển.
Giai đoạn mới so với các chiến lược khác.
Trong phát triển kinh tế Việt Nam.
Nó còn cho thấy tư duy vượt trội về kinh tế biển.
Trong giai đoạn phát triển mới.
Hệ thống giá trị cốt lõi của chiến lược.
Có tính đầy đủ, vững vàng và tính định hướng cao hơn.
Việc khai thác tài nguyên biển phải được thực hiện.
Theo mô hình bền vững.
Các tiêu chí về kiểm soát ô nhiễm.
Kiểm soát chất thải, bảo vệ môi trường.
Chống biến đổi khí hậu biển đảo.
Chống xói mòn bờ biển phải được tuân thủ chặt chẽ.
Thực tế cho thấy.
Tăng trưởng cao thường trả giá là sự hủy hoại môi trường.
Vì thế, cần tuyệt đối tránh đánh đổi tăng trưởng cao kinh tế biển.
Với hy sinh môi trường biển đảo.
Bộ Tài nguyên Bảo vệ Môi trường.
Các ngành cùng bảo vệ môi trường.
Mọi người đều bảo vệ môi trường.
Và đặc biệt là chúng ta phải.
Xã hội hóa.
Vấn đề bảo vệ môi trường.
Chúng ta dần dần phải thấy được.
Làm sao để cho mỗi người dân.
Phải được quyền hưởng môi trường tốt nhất.
Và khi họ được hưởng một cái môi trường.
Cái quyền như thế.
Thì quyền hạn đi đôi với nghĩa vụ.
Họ phải có nghĩa vụ để bảo vệ chính cái quyền của mình.
Và làm được như thế.
Thì cái nhận thức họ thay đổi.
Nhận thức thay đổi thì hành vi thay đổi.
Và nhận thức phải đến mức sâu sắc, nó trở thành như là.
Một yếu tố, một cái thói quen.
Và dần dần nó trở thành một cái đạo đức.
Để đạt được mục tiêu nêu trên.
Chúng ta cần một quy hoạch mang tính tổng thể.
Phát huy tối đa lợi thế so sánh.
Về điều kiện tự nhiên.
Vị trí địa lý.
Bảo đảm tính kết nối.
Tránh tình trạng các địa phương.
Các vùng hay bản thân mỗi ngành tự phát.
và làm suy yếu lẫn nhau.
Bởi có như vậy mới có thể tăng cường.
Được sự gắn kết.
Tạo thành chuỗi kết nối khép kín.
Nâng cao giá trị sản phẩm hàng hóa.
Sức cạnh tranh cho các ngành, các địa phương.
Và các vùng trong cả nước.
Môi trường cần được chú trọng.
Và song hành trên mọi lĩnh vực phát triển.
Trong chiến lược phát triển kinh tế biển.
Hơn nữa, phát triển bền vững.
Là khái niệm luôn thay đổi.
Với điều kiện mới.
Từ đó đòi hỏi sự quyết tâm.
Và cùng hành động.
Từ các cơ quan quản lý, nhà nước.
Cho tới người dân.
Bảo vệ môi trường biển không chỉ cần.
Chiến lược từ các cấp các ngành.
Mà chính mỗi người dân cần tự ý thức.
Được tầm quan trọng của điều đó.
Để nâng cao nhận thức và hành động của mình.
Để nước ta giữ gìn được môi trường biển.
Trong lành, tương xứng với những gì.
Mà thiên nhiên đã ưu đãi.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhiều năm qua, cứ vào dịp từ tháng 10.
Khi vào vụ thu hoạch củ rong giềng.
Thì địa bàn xã Mường Phăng, huyện Điện Biên.
Tỉnh Điện Biên lại phải đối mặt.
Với vấn nạn môi trường.
Từ các hoạt động xả thải.
Trong quá trình chế biến tinh bột rong giềng gây ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến đời sống của người dân.
Thậm chí nước thải ô nhiễm còn chảy qua.
Nhiều bản và đổ ra hồ Ba Khoang.
Khiến hoạt động du lịch tại đây.
Cũng bị tác động phần nào.
Suối Nậm Phăng vốn dĩ trong xanh.
Thì 2 tuần nay đã trở thành.
Dòng suối chết khi màu nước.
Trở nên đen kịt, bốc mùi hôi thối.
Bã rong giềng kết tụ nổi khắp mặt suối.
Cuộc sống của người dân.
Thì bị ảnh hưởng vô cùng nghiêm trọng. Đến một tháng nữa thì mùi thối ác. Qua cái đường này có qua được đâu. Có lúc thì ăn cơm thì thổi gió thổi.
Địa bàn xã Mường Phăng.
Có ba cơ sở chế biến củ rong giềng.
Công suất trung bình của mỗi cơ sở.
Là khoảng hơn 10 tấn củ một ngày.
Và xả thải trực tiếp hàng chục.
Khối nước rửa củ rong giềng.
Chưa qua xử lý ra môi trường.
Thì đến mức độ như thế.
Coi gia đình làm được đến như thế thôi.
Thì nếu mà đầu tư ra như thế này.
Những cái bể với lại bể lọc với bể nắng kia.
Thì coi là nó không đủ khả năng.
Đáng lo ngại hơn.
Là do có nhiều cơ sở chế biến rong giềng.
Nằm sát ngay cạnh trạm y tế.
Nên công tác khám chữa bệnh.
Chăm sóc bệnh nhân của trạm y tế.
Cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Là người bệnh người ta đến đây khám.
Người ta còn được sự yên tĩnh.
Nhưng mà đằng này đến đây còn ồn ào hơn nữa, nhất là những cái bệnh nhân.
Người cao tuổi, người tăng huyết áp.
Từ buổi trưa đến buổi tối.
Thì có mùi vã rong ấy.
Mùi nó phân hủy.
Mùi rất là hôi thối, rất là khó chịu.
Cơ sở xử lý nó không đủ.
Thẩm quyền răn đe thì sẽ đề nghị.
Với các cơ quan ở huyện với tỉnh.
Để xử lý cho nó đủ răn đe.
Và để cho các hộ dân này.
Chấp hành cái vấn đề bảo vệ môi trường.
Ô nhiễm môi trường ở Mường Phăng.
Do hoạt động xả thải.
Từ các cơ sở chế biến củ rong giềng thì đã rõ.
Rất mong chính quyền địa phương.
Sớm có giải pháp.
Để vừa bảo đảm môi trường.
Vừa bảo đảm được sinh kế bền vững cho người dân. Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi và hãy chia sẻ với chương trình những.
Động sống xanh của bạn. Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn. Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững.
Phát sóng 10 giờ sáng thứ bảy hàng tuần.
Trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Tái chế đơn giản là khi chúng ta biến.
Rác thải hoặc những thứ không cần thiết nữa.
Trở thành vật liệu mới có ích cho con người.
Hoạt động này không chỉ hạn chế được.
Lượng rác thải ra môi trường.
Mà còn đem đến điều kiện sống tốt hơn.
Cho những người cần đến vật dụng đó.
Vừa qua những tấm backdrop.
Đã qua sử dụng hay chăn ga.
Tại một khách sạn đã được các nhân viên.
Vệ sinh sạch sẽ và mang đến.
Cho những hộ dân khó khăn.
Đang sinh sống tại bãi giữa sông Hồng.
Với mong muốn hỗ trợ cho họ.
Có cuộc sống tốt hơn.
Đây cũng là nội dung mà chúng tôi sẽ chuyển đến.
Quý vị và các bạn trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay.
Khu vực bãi giữa sông Hồng.
Hiện có khá nhiều hộ dân lao động sinh sống.
Do điều kiện khó khăn.
Nhiều hộ vẫn phải sống.
Trong những căn nhà dựng tạm bợ.
Mùa đông đang đến gần.
Trong khi những căn nhà tạm.
Cứ dần cũ nát.
Chính vì vậy.
Những nhân viên trong khách sạn Melia.
Đã tận dụng những tấm backdrop đã qua sử dụng.
Vệ sinh sạch sẽ.
Và mang tặng những hộ dân tại đây.
Để họ có thể gia cố lại nhà cửa.
Trước khi trời chuyển lạnh. Cái nhà này mình tự làm nhưng mà các nhà.
Chợ người ta đến người ta chợ cho vài cái phi hoặc là cây cối này, còn mình đi kiếm về, mình đi nhặt về, đi xin về mình làm. Cô thấy rất là vui và phấn khởi, cô cũng cảm ơn. Với cái tấm bạt này vừa to lại vừa mới đấy.
Cô rất là thích bởi vì.
Từ ngày làm cái mái này.
Cái nhà này toàn là bạt cũ thôi.
Đi xin thôi.
Các cháu tài trợ cho cô tấm bạt này rất là tốt.
Cô rất là vui phấn khởi.
Tại khách sạn.
Số lượng xà phòng hay chăn ga.
Được thay mới liên tục là rất lớn.
Tận dụng điều đó.
Khách sạn đã chủ động thu thập.
Những bánh xà phòng đã qua sử dụng.
Thêm hương liệu và ép thành những bánh xà phòng mới.
Cùng với đó.
Là lựa chọn những chiếc chăn còn mới.
Vệ sinh sạch sẽ.
Và mang tặng cho những hộ dân ở bãi giữa.
Không chỉ giúp cho họ có thể gia cố nhà cửa.
Những bánh xà phòng tái chế.
Cũng hỗ trợ người dân.
Trong việc giữ gìn vệ sinh.
Phòng bệnh tật và những chiếc chăn ấm.
Sẽ giúp họ thêm ấm áp.
Khi mùa đông đến.
Hôm nay chúng tôi rất vui khi có thể mang tặng được.
Những tấm bạt, những tấm backdrop.
Mà chúng tôi không sử dụng nữa đến cho những người cần dùng.
Đó là một phần trong chủ trương.
Chương trình tái chế của khách sạn Melia Hà Nội.
Và trong khả năng của mình.
Chúng tôi luôn mong muốn.
Có thể mang lại những điều thiết thực nhất.
Đến những người cần đến chúng.
Trong cuộc sống.
Có rất nhiều vật dụng.
Chúng ta không cần đến nữa.
Nhưng lại có tác dụng rất lớn.
Với nhiều người khác.
Tái chế rất đơn giản.
Nhưng lại mang đến hiệu quả rất lớn.
Trong đời sống sinh hoạt, mỗi chúng ta.
Về tái chế và hoạt động tái chế.
Thì không chỉ hỗ trợ được.
Cho cuộc sống của nhiều người.
Mà còn chung tay vì môi trường.
Tốt đẹp hơn.
Những hình ảnh ý nghĩa.
Trao tặng những vật phẩm tái chế.
Cho hộ nghèo sống tại bãi giữa sông Hồng.
Vừa rồi cũng đã khép lại thời lượng.
Của chương trình tuần này.
Và xin hẹn gặp lại vào chương trình.
Vì môi trường bền vững kỳ sau.